Phát hiện một xác chết, nạn nhân bị một vết đâm lớn ở giữa vùng ức.
Nhận được tin báo, rất nhanh chóng, các trinh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội cùng chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Lào Cai được huy động có mặt tại hiện trường để khám nghiệm tử thi và điều tra vụ án.
Tài sản trên người nạn nhân vẫn còn. Kiểm tra trên quần áo của nạn nhân không có vết rách.
Tuy nhiên, kiểm tra vùng đầu, gáy của nạn nhân có các vết thương bầm tím do vật cứng tác động.
Lưng của nạn nhân có các vết bầm tím, nhận định có vật cứng tác động.
Qua khám nghiệm hiện trường, các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự đã kết luận nạn nhân bị đánh bằng vật cứng nhiều nhát, gây tổn thương và vết đâm sâu giữa vùng ức là đòn chí mạng.
Lấy đi sự sống của nạn nhân.
Do giấy tờ tùy thân vẫn còn nên danh tính nạn nhân nhanh chóng được xác định.
Đó là Vũ Văn Quý, trú tại xã Đồng Quang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Thế nhưng, địa điểm phát hiện xác nạn nhân là một nơi hẻo lánh, xa dân cư và là vùng giáp danh chỉ cách Trung Quốc một con sông.
Hơn nữa nạn nhân không phải là người trong vùng.
Vậy tại sao nạn nhân lại tới đây?
Nguyên nhân cái chết là gì? Và ai đã gây ra cái chết cho nạn nhân? Từ cái việc khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi phát hiện những cái dấu vết máu.
Ở trên nền nhà cũng như là rơi trên cái bậu cửa ra vào của cái lều, cho nên là chúng tôi khẳng định thứ nhất là vụ án sẽ bắt đầu xảy ra tại cái trong nhà, trong cái lều của đối tượng. Sau đó thì nạn nhân bị đánh bỏ chạy đi và bị các đối tượng đuổi theo.
Đuổi theo trên cái đường đó thì nó thể hiện cái vệt xuống từ nhà xuống cái chỗ khu vực nạn nhân nó khoảng 50 mét.
Cái bãi cỏ rậm nó rạp xuống, khi chúng tôi đến nó đã rạp xuống và đã dựng lên một, nó đã dựng lại, nó để lại một cái dấu vết như thế thì chúng tôi lần theo đó và phát hiện ra một số đoạn gậy.
Và một số đôi dép thì nhận định rằng đấy là cái lối mà khi nạn nhân bị đánh ở trên lều, sau đó thì chạy xuống và bị các đối tượng đuổi đến khu vực khe nước thì dùng xẻng beng.
Đâm chết nạn nhân. Thì đối tượng đã di chuyển, dịch chuyển về cái phía của cái cột mốc.
Do tình hình tội phạm trên địa bàn diễn ra hết sức phức tạp.
Địa điểm phát hiện xác nạn nhân là vùng giáp danh nên các điều tra viên nhận định đây có thể là vụ án mạng mang tính chất tư thù, mâu thuẫn cá nhân.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ án, lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo thành lập chuyên án mang bí số 913G để điều tra làm rõ.
Ban chuyên án đã nhanh chóng cử các nhóm trinh sát.
Một mặt tìm về các địa phương nơi sinh sống của nạn nhân.
Mặt khác, điều tra mối quan hệ của nạn nhân ở Lào Cai.
Đồng thời lấy lời khai của những người sống xung quanh hiện trường vụ án mạng.
Trong số 10 người bạn làm ăn, bạn nhậu mà Quý gặp gỡ.
Khi cơ quan điều tra sử dụng biện pháp nghiệp vụ để nắm thái độ của những đối tượng này, họ đã tìm ra được một số đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Sở khám nghiệm hiện trường và công tác trinh sát ban đầu, cơ quan điều tra nhận định đối tượng gây án là những người thông thuộc địa bàn.
Như vậy hung thủ rất có thể sinh sống ở.

Cùng ba con đang sinh sống tại thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Nơi phát hiện xác nạn nhân cũng là địa bàn được vợ chồng Vàng Xeo Xánh khai hoang từ lâu.
Và hiện đang trồng chuối và cây cao su.
Vàng Xeo Xánh là một đối tượng mà cũng có cái quá khứ là buôn bán ma túy, là giàu có.
Đối tượng có hai xe ô tô, nhà ở Pha Long, quê ở Pha Long.
Nhưng hiện nay nhà thì ở Mường Khương.
Đối tượng này đã có một đời vợ, bỏ vợ và sau đó lấy một cô gái là cô Tần Pà Mẩy.
Cô Mẩy này, Tẩn Pa Mẩy này, cô này là người Mông Hum.
Nhưng mà quê gốc thì ở bản Co Bá Sát.
Chính vì vậy là cái trang trại mà Sánh mua là mua đất của vợ.
Không khó khăn gì, các trinh sát biết được vợ chồng Vàng Xeo Xánh vừa rời khỏi nơi cư trú.
Khi trinh sát đến nhà thì bố mẹ của Vàng Xeo Xánh, những người này không có ý thức hợp tác.
Trinh sát phải mở rộng đối tượng điều tra qua những gia đình sống xung quanh.
Điều bất ngờ là hầu hết những gia đình sống trong bản đều có quan hệ huyết thống với nhau.
Nên họ đều không cung cấp thông tin gì cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, do tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan điều tra buộc phải mời những người thân của Sánh lên làm việc.
Sau một thời gian làm công tác tư tưởng cũng như áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Bố mẹ của Vàng Xeo Xánh đã cung cấp nhiều thông tin quý giá.
Chúng tôi đã cho trinh sát là tiếp cận trực tiếp gia đình và những người thân của đối tượng.
Và từ các cái nguồn thông tin mà đối tượng có trao đổi liên lạc với gia đình thì chúng tôi đều nắm bắt được.
Và từ những cái di biến động rồi cái hoạt động hiện nay đối tượng đang lẩn trốn chỗ nào.
Thì chúng tôi lại thông qua những cái nguồn thông tin đó, những nguồn tài liệu đó.
Chúng tôi đã xác định được, thu thập được và đã giúp cho.
Chúng tôi là đề ra những cái biện pháp, những cái kế hoạch để tiến hành phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để truy bắt đối tượng.
Sâu chuỗi từ những thông tin thu thập được, cơ quan điều tra khẳng định biện pháp cấp thiết lúc này.
Là tìm cho ra chỗ ẩn náu của vợ chồng Vàng Xeo Xánh.
Ngày 27 tháng 9 năm 2013, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật.
Tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ban chuyên án đã huy động lực lượng tham gia truy tìm hai đối tượng Vàng Xeo Sánh và Tẩn Pà Mẩy.
Mặc dù được xác định đây là hai nghi phạm chính của vụ án.
Nhưng để tìm và truy bắt được hai đối tượng này hết sức khó khăn.
Bởi Vàng Xeo Xánh cũng đang là đối tượng nghi vấn có liên quan đến hoạt động buôn bán chất cấm.
Hắn có quan hệ rộng, thường đi lại trên địa bàn rộng nhiều nước như Trung Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan.
Đặc biệt hắn có vũ khí cùng nhiều thủ đoạn rất tinh vi.
Tại thời điểm truy tìm, trinh sát nhận định rất khó để đối phó và đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Đó là chưa xác định được cụ thể nó là loại súng gì.
Chính vì vậy mà dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo thì xác định là một mặt là phải cương quyết và khám phá cho bằng được.
Truy bắt cho bằng được đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Nhưng mặt khác lại luôn luôn quán triệt với cán bộ chiến sĩ, các lực lượng trinh sát tiến hành điều tra vụ án là phải hết sức đảm bảo an toàn.
Cho ngay cả bản thân đối tượng cũng như cho lực lượng điều tra chuyên án.
Đây là một trong những vấn đề, một trong những cái rất là khó khăn trong cái quá trình mà chỉ đạo tổ chức thực hiện của chúng tôi.
Nhận biết đối tượng là một tên rất danh ma, có thể hắn đã vượt biên qua bên kia biên giới.
Sau khi làm công tác tư tưởng với người nhà Vàng Xeo Xánh, các trinh sát đã khai thác được thông tin.
Sánh có một người em họ lấy chồng và định cư ở Trung Quốc.
Rất có thể sau khi gây án, vợ chồng Sánh đã trốn sang Trung Quốc để lẩn trốn.
Một tổ chuyên án đã nhanh chóng liên lạc với công an Trung Quốc đề nghị hỗ trợ để bắt Vàng Xeo Xánh và Tẩn Pà Mẩy.
Gọi là truy tìm, nhưng lực lượng cảnh sát công an tỉnh Lào Cai đã có buổi họp bàn với công an Trung Quốc.
Nhằm đưa ra phương án truy bắt gọn hai đối tượng này.
Không để chúng kịp lẩn trốn sâu hơn vào nội địa Trung Quốc, hoặc chúng có thể sử dụng vũ khí để đáp trả. Trong những năm vừa qua.
Và thời gian gần đây thì có thể nói rằng là Công an tỉnh Lào Cai và đặc biệt là lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã phối hợp rất có hiệu quả và rất chặt chẽ với lại một số các cục nghiệp vụ.
Cũng như là một số các cái công an huyện đối đảng của phía Trung Quốc đối với Việt Nam.
Đặc biệt là trong thực hiện một số các chuyên án truy nã tội phạm cũng như là bắt các cái tội phạm phạm tội.
Mang theo dấu vết nóng cũng như giải quyết một số vấn đề về trật tự an toàn xã hội trên tuyến biên giới.
Thì có thể nói rằng là lực lượng cảnh sát công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp rất có hiệu quả và rất.
Chặt chẽ với lại cục công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc và một số cục công an đối đảo đối.
Với đối diện với phía Việt Nam của tỉnh Lào Cai. Lợi dụng địa hình hiểm trở, những bất cập.
Trong việc quản lý di cư, nhập cư, vợ chồng Vàng Xeo Xánh đã dễ dàng lẩn trốn.
Dù dùng bất cứ thủ đoạn nào, các đối tượng cũng không thể biến mất được.
Sau một thời gian dài tìm kiếm nơi lẩn trốn của vợ chồng Vàng Xeo Xánh, ngày 1 tháng 11 năm 2013.
Lực lượng hình sự công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã thông tin cho công an tỉnh.
Lào Cai về việc họ đã phát hiện ra Vàng Xeo Xánh tại nhà của em họ Y thuộc xã Nàn Xì, huyện Hà.
Mẩy sau đó cũng bị bắt giữ. Cùng ngày hôm đó, công an Trung Quốc đã trao trả hai đối tượng cho.
Cơ quan cảnh sát Lào Cai theo đúng trình tự pháp lý để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của hai vợ chồng nghi phạm.
Ban đầu cả hai vợ chồng Vàng Xeo Xánh liên tục đưa ra lý do là sang Trung Quốc để tìm việc làm. Nhưng.
Khi cơ quan điều tra đưa ra tấm ảnh nạn nhân và đưa ra chiếc xe ben còn dính máu.